Từ tháng 10 năm 2016 đến nay, giá hồ tiêu trên thị trường đột ngột giảm sâu.
Ảnh hưởng lớn đến thu nhập và đời sống của nhiều hộ nông dân.
Giá hồ tiêu giao động ở mức 81.000 đến 83.000 đồng một kg, giảm 120.000 đồng một kg so với năm 2015.
Điều đáng lo ngại là bất chấp giá hồ tiêu giảm sâu.
Người nông dân ở Tây Nguyên vẫn tiếp tục mở rộng diện tích.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các vùng trọng điểm trồng hồ tiêu tại Tây Nguyên.
Qua khảo sát tại các vùng trọng điểm trồng hồ tiêu ở Tây Nguyên như Đắk Lắk, Đắk Nông và Gia Lai.
Giá hồ tiêu giảm một cách bất thường và hiện chỉ còn giao động ở mức 81.000 đến 83.000 đồng một kg.
Giảm 120.000 đồng một kg so với năm 2017.
Đây là mức giá thấp nhất trong vòng 6 năm qua.
Theo Hiệp hội Hồ tiêu Việt Nam, nguyên nhân giá hồ tiêu giảm sâu là do nông dân Tây Nguyên.
vùng trồng hồ tiêu trọng điểm của cả nước vừa thu hoạch xong hồ tiêu niên vụ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Nguồn cung dồi dào.
Vượt cầu dẫn đến thương lái ép giá.
Đây là hệ quả tất yếu của việc phá vỡ quy hoạch diện tích cây hồ tiêu.

Điều đáng lo ngại là mặc dù giá hồ tiêu giảm mạnh.
Nhưng từ đầu mùa mưa năm 2017 đến nay.
Người dân các tỉnh Tây Nguyên vẫn tiếp tục đầu tư mở rộng diện tích cây hồ tiêu.
Bất chấp khuyến cáo của ngành nông nghiệp.
Bởi theo tính toán của nông dân, giá hồ tiêu hiện nay đang ở mức thấp nhất trong vòng 6 năm qua.
Nhưng so với cây cà phê, điều, cao su thì hồ tiêu vẫn cho thu nhập cao gấp nhiều lần.
Việc phát triển diện tích hồ tiêu vượt tầm kiểm soát không chỉ phá vỡ quy hoạch các loại cây trồng của địa phương.
Mà hiện nay số tiền đầu tư bình quân một hecta tiêu trồng mới lên đến 500 triệu đồng. Chúng tôi cũng khuyến cáo bà con là sẽ trồng theo cái hướng nông nghiệp hữu cơ, có nghĩa rằng là nền nông nghiệp bền vững, hạn chế cái sử dụng cái phân hóa học và thuốc bảo vệ thực vật và tăng cường sử dụng cái phân vi sinh và các cái sản phẩm mà nó tạo cái môi trường thích hợp cho cái tiêu và nó không ảnh hưởng đến cái chất lượng sản phẩm mà để mà vươn ra thế giới họ không có.
Việc người dân ồ ạt trồng hồ tiêu làm suy giảm diện tích rừng.
Ảnh hưởng đến môi trường sinh thái.
Trồng trên những diện tích không phù hợp, tầng đất mỏng, chưa được xử lý, tuyến trùng hại dễ.
Hệ thống thoát nước kém cho nên chỉ sau vài năm trồng, cây hồ tiêu đổ bệnh, chết hàng loạt.
Bên cạnh đó, nhiều vùng trồng hồ.
Tiêu hiện nay thiếu nguồn nước tưới, chất lượng giống không đảm bảo.
Người dân sử dụng quá nhiều phân hóa học và thuốc bảo vệ thực vật.
Ảnh hưởng lớn đến năng suất, chất lượng và khó kiểm soát dịch bệnh trên cây hồ tiêu. Khi mà phát triển quá nhanh về cái diện tích hồ tiêu như vậy thì.
Nông dân mua để mà trồng thì không kiểm soát được. Và khi nguồn giống không kiểm soát được có nghĩa là giống không đảm bảo chất lượng hoặc là có thể là dễ bị bệnh ngay trong vườn ươm, và khi như vậy đem ra trồng rất là dễ bị bệnh, chưa nói đến việc ảnh hưởng đến năng suất chất lượng hồ tiêu sau này. Để cho cây hồ tiêu phát triển bền vững, các tỉnh Tây Nguyên cần khẩn trương rà soát lại toàn bộ diện tích hồ tiêu trên địa bàn.
Đánh giá việc thực hiện quy hoạch, làm rõ những mặt đạt được cũng như bất cập, hạn chế của công tác quy hoạch.
Từ đó có những đề xuất điều chỉnh cần thiết, đồng thời tập trung quản lý chất lượng cây giống, vật tư nông nghiệp.
Khuyến cáo nông dân không mở rộng thêm diện tích mà tập trung chăm sóc, thâm canh diện tích hiện có.
Hạn chế sâu bệnh để nâng cao năng suất, chất lượng hồ tiêu.
Bên cạnh đó cần đẩy mạnh công tác kiểm tra, có biện pháp để hạn chế đến mức thấp nhất việc phát triển hồ tiêu ngoài vùng quy hoạch.
Nhất là những vùng có điều kiện đất đai khí hậu không phù hợp trồng cây hồ tiêu.
Khuyến cáo và hướng dẫn người dân chuyển đổi qua các loại cây trồng khác hiệu quả kinh tế cao hơn.